Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp thứ nhất Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử.
Nhằm đánh giá lại những mặt được và chưa được trong thời gian qua.
Và bàn một số việc triển khai trong thời gian tới một cách mạnh mẽ hơn.
Khai mạc phiên họp, các thành viên Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử đã ra mắt gồm 10 thành viên chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc là Chủ tịch Ủy ban.
Theo đánh giá xếp hạng về chính phủ điện tử của các nước thì Việt Nam xếp thứ 88 trên 193 quốc gia về chính phủ điện tử.
Thủ tướng yêu cầu cần đề xuất chỉ tiêu đạt được trong từng giai đoạn, xem xét các chỉ tiêu đó đã phù hợp chưa, cần điều chỉnh hay đặt ra các chỉ tiêu xác định. Chúng ta cần khung kiến trúc chính phủ điện tử như.